Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can, lệnh tạm giam đối với Facebooker Đặng Như Quỳnh vì đã có hành vi đăng tải các thông tin không đúng sự thật trên mạng xã hội Facebook, có hàm ý một số cá nhân là đại diện của các công ty đang niêm yết trên sàn chứng khoán sắp bị bắt, xử lý hình sự, gây ảnh hưởng tiêu cực đến thị trường chứng khoán, làm thiệt hại về kinh tế, uy tín của tổ chức, cá nhân và nhà đầu tư.
Việc đăng tải thông tin sai sự thật, thông tin xuyên tạc trên mạng xã hội là hành vi vi phạm pháp luật.
Bởi những thông tin thất thiệt chưa được kiểm chứng nhưng lại gây ra hậu quả thật, tạo cho tâm lý hoang mang, lo lắng trong dư luận.
Chính vì vậy, người dùng mạng xã hội cũng phải rất cẩn trọng khi đăng tải và chia sẻ những thông tin trên mạng xã hội.
Và tùy thuộc vào nội dung tin đồn, tính chất, mức độ, động cơ của hành vi, hậu quả của việc tung tin tác động đến xã hội.
Sẽ phải đối diện với hình thức xử lý tương ứng, từ xử phạt hành chính đến xử lý trách nhiệm hình sự.
Thông tin Facebooker Đặng Như Quỳnh bị bắt đã thu hút sự chú ý của nhiều cư dân mạng.
Đây không phải lần đầu tiên Đặng Như Quỳnh bị xử lý.
Trước đó, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao Bộ Công an cũng đã mời bị can này lên làm việc.
Để làm rõ về hành vi đăng thông tin vi phạm pháp luật.
Người này cậy không gian mạng có vài chục ngàn người theo dõi là làm mưa làm gió, hô mây hoán vũ các thể loại.
Phát ngôn hàm hồ, xuyên tạc, nói láo các kiểu, dắt mũi dư luận, tạo dư luận xấu.
Những tin đồn đã gây thiệt hại cho nhà đầu tư là không thể bù đắp nổi.
Lấy tin vịt đăng lên để ảnh hưởng đến hàng triệu tài khoản và làm bốc hơi thị trường.
Liệu người này sẽ bị xử lý như thế nào với tính chất gây thiệt hại nặng nề đây?
Hành vi của Facebooker Đặng Như Quỳnh đã vi phạm vào điều 300.
Bộ luật hình sự quy định về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền, lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Hành vi này sẽ phải đối diện với việc bị phạt cảnh cáo, phạt cải tạo không giam giữ đến 3 năm.
hoặc phạt tù từ 6 tháng đến 3 năm.
Phạm tội gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự, an toàn xã hội, bị phạt tù từ 2 năm đến 7 năm.
Cơ quan chức năng cho biết cũng đang tiến hành làm rõ hành vi của một số người khác.
Khi đưa tin thất thiệt gây mất an ninh, an toàn thị trường chứng khoán, trái phiếu doanh nghiệp.
Xử lý nghiêm khắc, đúng người, đúng tội là chia sẻ của đông đảo cư dân mạng xung quanh vụ việc này.
Những người này ngoài bị pháp luật trừng trị còn phải bồi thường thiệt hại cho những nhà đầu tư chứng khoán.
Phải phạt thật nặng tay này để làm gương cho những kẻ mượn mạng xã hội làm loạn an ninh chỉ vì câu view, like.
Có thể xử lý hình sự để răn đe kẻ khác, có như vậy mới mong lập lại trật tự trên mạng xã hội.
Cần làm mạnh tay hơn, dẹp bỏ những thành phần nói xấu, xuyên tạc.
Tôi thấy trên mạng xã hội YouTube, Facebook, TikTok rất nhiều người chia sẻ những thông tin giả, sai sự thật.
Những thông tin giả, sai sự thật khi được đăng tải trên mạng xã hội Facebook nóng hơn bao giờ hết khi được nhiều người chia sẻ, comment.
Dù chỉ là những tin đồn thất thiệt nhưng đã gây ra những hậu quả nghiêm trọng.
Phải nhấn mạnh rằng hành vi tung tin thất thiệt gây hoang mang cho mọi người là vi phạm pháp luật.
Dù đó đối với nhiều người chỉ là vô tình chia sẻ.
Và chỉ khi bị xử lý, nhiều người mới nhận thức được những bình luận, comment mang tính chủ quan, cảm tính cá nhân đó đã ảnh hưởng lớn dư luận.
Không đăng tải những thông tin không đúng nhằm mục đích câu like, câu view lên mạng xã hội.
Khi tiếp nhận thông tin trên mạng xã hội cần suy ngẫm, kiểm chứng tính chính thống, tính xác thực.
Nếu đã đăng tải thông tin không chính xác thì chính người dùng cũng nên sử dụng mạng xã hội để xin lỗi, đính chính.
Rất cần mạnh tay với những thông tin chưa kiểm chứng đối với những kẻ lợi dụng mạng xã hội để tuyên truyền sai sự thật.
Ủng hộ làm sạch mạng, xử lý nghiêm minh và quyết liệt đấu tranh những đối tượng này.
Sống ảo thì được, nhưng đi tù là thật đó.
Like, share, follower cũng chỉ ảo.
Những lời tung hô trên mạng của fan cũng sẽ tan thành mây khói.
Nên hãy có trách nhiệm với phát ngôn của mình.
Hy vọng nhiều YouTuber, TikToker nhìn đó làm gương.
Chế tài tăng nặng mức xử phạt đối với các hành vi lợi dụng mạng xã hội đăng tải.
Chia sẻ thông tin sai sự thật có thể lên tới 20 triệu đồng và có thể bị xử lý hình sự.
Tuy nhiên, vẫn còn nhiều người dùng mạng xã hội đăng tải tin, bài có nội dung chưa được kiểm chứng.
xuyên tạc, sai sự thật.
Cẩn trọng, cảnh giác và tỉnh táo trước khi share, like và comment trên mạng xã hội.
Bạn suy nghĩ gì về nội dung này?
Hãy tương tác trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.